Sáng ngày 26 tháng 4, tức mùng 1 tháng 4 âm lịch, tại di tích đền bia thôn Văn Thai, xã Cẩm Văn, huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương.
Ubnd huyện Cẩm Giang đã tổ chức lễ dâng hương tưởng niệm đại danh y thiền sư Tuệ Tĩnh và khai hội truyền thống đền bia.
Thiền sư Tuệ Tĩnh tên thật là Nguyễn Bá Tĩnh, sinh ở làng Nghĩa Phú, tục gọi làng xưa, Tổng Văn Thai, huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương.
Tương truyền, cụ sinh vào cuối đời Trần, thế kỷ 14, từ nhỏ đã rất thông minh ham học, thi đậu Hoàng Giáp khoa Tân Mão.
Tuy đỗ cao nhưng cụ không ra làm quan mà náu mình cửa Phật, lấy pháp hiệu là Tuệ Tĩnh.
Suốt đời cụ theo đuổi chí hướng nghiên cứu thuốc nam để cứu dân độ thế, ích nước lợi dân.
Với phương châm nam dược trị nam nhân, cụ đã để lại hai tác phẩm y học là bộ Hồng Nghĩa Giáp Tư Y Thư nói về 13 phương gia giảm và 37 phương trị thương hàn.
Và bộ Nam Dược Thần Hiệu nói về dược tính của.
580 vị thuốc nam và gần 4 phương thuốc trị bệnh.
Lễ dâng hương là dịp để mọi người bày tỏ lòng tri ân, biết ơn đối với vị thánh thuốc nam của dân tộc.
Di tích Đền Bia đã được xếp hạng di tích lịch sử cấp quốc gia năm 1994, là nơi được nhân dân thập phương tới thắp hương cầu sức khỏe cho bản thân, gia đình và cộng đồng.